Ngày 13 tháng 2 tại Hà Nội, tổ bay Vietnam Airlines thực hiện chuyến bay đón công dân Việt Nam từ Vũ Hán, Trung Quốc về nước.
Trong ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 2 đã được trao tặng bằng khen của Thủ tướng.
Bằng khen được trao cho 15 thành viên của tổ bay gồm 2 chuyên gia điều hành, 3 phi công, 5 tiếp viên, 2 nhân viên kỹ thuật.
Và ba nhân viên phục vụ mặt đất đã hoàn thành nhiệm vụ đưa công dân Trung Quốc và công dân Việt Nam trở về quê hương.
Vận chuyển trang thiết bị, vật tư y tế của chính phủ, nhân dân, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam trao tặng chính phủ, nhân dân Trung Quốc.
Cùng hàng hóa y tế của Vietnam Airlines ủng hộ các hãng hàng không Trung Quốc.